Thưa quý vị, làm chủ tốc độ khi tham gia giao thông là một trong những điều quan trọng nhất giúp mỗi chúng ta tránh khỏi những việc đáng tiếc.
Clip dưới đây sẽ là bài học đối với những ai đam mê tốc độ trong những khu vực đông dân cư.
Sự việc xảy ra vào khoảng 20 h ngày 2 tháng 10, chưa rõ địa điểm cụ thể.
Một chiếc xe ô tô bán tải đang quay đầu thì bất ngờ bị hai nam thanh niên điều khiển xe máy chạy với tốc độ cao đâm trúng.
Cú đâm mạnh khiến một nam thanh niên bay lên không trung rồi văng vào lề đường.
Người còn lại nằm ngay dưới đầu chiếc xe ô tô bán tải. Sau tai nạn, hai thanh niên bị thương nặng.
Ngay sau khi được đăng tải, đoạn clip đã lập tức nhận được sự quan tâm chú ý từ phía cộng đồng mạng.
Hầu hết mọi người đều tỏ ra rùng mình trước cách chạy xe của hai nam thanh niên.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam cho biết đã lắp đặt xong camera giám sát trên các tuyến đường do công ty quản lý.
Gồm Cầu Rẽ Ninh Bình, Nội Bài Lào Cai, Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây và Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Camera trên các tuyến có chức năng giám sát các hành vi vi phạm như dừng đỗ phương tiện không đúng quy định, đi ngược chiều hoặc tình huống va chạm cháy nổ.
Qua giám sát, VEC ghi nhận tình trạng người tham gia giao thông đi xe máy, đi bộ trên đường cao tốc.
Không giữ khoảng cách an toàn khi tham gia giao thông, tham gia giao thông thiếu quan sát, mất lái diễn ra khá phổ biến.
Được biết, trong 4 tuyến cao tốc đã lắp đặt camera, lực lượng cảnh sát giao thông đã sử dụng dữ liệu tại hai tuyến là Nội Bài Lào Cai và Đà Nẵng Quảng Ngãi để phạt nguội các phương tiện vi phạm.
Có thể thấy là việc tăng cường những hệ thống camera giám sát thực sự sẽ giúp ích rất nhiều trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thống kê cho thấy những vi phạm chủ yếu được phát hiện là liên quan đến tốc độ và đây cũng chính là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tai nạn giao thông.
Chắc chắn là mỗi chúng ta khi lưu thông trên các tuyến cao tốc cũng cần phải chú ý hơn đến vấn đề này.
Trung tâm Chỉ huy Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an. Chỉ cần những thao tác đơn giản, lực lượng chức năng có thể giám sát phương tiện hoạt động trên các tuyến cao tốc và mỗi hành vi vi phạm đều được camera ghi lại như thế này.
Như thế nó rất công minh và nó sẽ xác thực hơn vì là mình đã có hình ảnh và cái thứ nó đều là rõ nét và thực tế hết.
Không có gì là phải chối cãi và không có gì ấy cả.
Hệ thống giám sát này rất là hiện đại và đạt được cái yếu tố đề ra của đảm bảo về cái tính pháp lý.
Và đặc biệt là những khi nào mà người dân đến xử lý vi phạm mà có thắc mắc thì tất cả đều có dữ liệu để chứng minh hành vi vi phạm cho người dân xem.
Hệ thống camera giám sát phải đảm bảo 5 yếu tố chính.
Giám sát tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Giám sát hoạt động tội phạm trên các tuyến giao thông.
Tích hợp các xe có dấu hiệu như xe gian, xe mất cắp, xe quá tải.
Tích hợp hệ thống xử phạt trên cổng dịch vụ công quốc gia về xử lý vi phạm hành chính.
Phát hiện những vi phạm về giao thông làm căn cứ để xử phạt.
Đạt được lớn nhất ở đây là đã nâng cao được cái ý thức tự giác chấp hành tham gia giao thông của người tham gia giao thông ở trên tuyến.
Cái thứ hai nữa là thay đổi được cái phương thức tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã quán xuyến được tình hình trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến.
Và cái thứ ba nữa là tình hình.
Trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Sau gần 2 tháng đi vào hoạt động, hệ thống đã góp phần không nhỏ trong việc xử lý vi phạm giao thông.
Đặc biệt, với việc ứng dụng camera giám sát như vậy cũng góp phần không nhỏ trong việc đổi mới phương thức công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, mỗi chúng ta đều phải tự nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Từ đó góp phần hình thành văn hóa giao thông trên mọi tuyến đường.